Xã Yên Bình, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Với vị trí địa lý nằm sát chân núi Vua Bà thuộc vườn quốc gia Ba Vì.
Tại đây có khí hậu đặc biệt trong lành, nguồn nước suối rừng tự nhiên, tinh khiết và đất nguyên sinh.
Nên rất thích hợp với việc phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Do đó, từ năm 2003, công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác tiềm năng sinh thái Hòa Lạc.
đã quyết định đầu tư thành lập trang trại với diện tích ban đầu sản xuất nông nghiệp là 60 hecta.
Nông nghiệp hữu cơ nó là một cái xu thế phát triển nông nghiệp bền vững ở các nước trên thế giới.
Nông nghiệp hữu cơ thì nó mang lại rất là nhiều lợi ích.
Lợi ích về môi trường, về xã hội cho người tiêu dùng, cho những người tham gia sản xuất.
Và nó là một cái hình thức nông nghiệp là phát triển về chiều sâu. Tức.
Nó gần như là một cái đầu tư về dài hạn. Thế nên là.
nông nghiệp hữu cơ thực chất không mang lại lợi trước mắt
nhưng nó mang lại lợi về nông giải
Trước mắt nhưng nó mang lại cái lợi về lâu dài. Bất cứ một nền nông nghiệp nào muốn phát triển bền vững cũng phải hướng tới nông nghiệp hữu cơ.
Hơn 10 hectare trồng rau hữu cơ, hơn 1.000 lợn rừng nái.
Mỗi năm cung cấp ra thị trường trên 10.000 lợn rừng giống và thương phẩm.
Lợn ở đây chủ yếu được nuôi bằng cho ăn cỏ, cám đại mạch, đậu tương, đậu xanh, thuốc nam.
Do chính trang trại sản xuất.
Tất cả các chất thải của lợn dùng để nuôi giun quế.
để nuôi run quế
Phân giun quế lại được dùng để trồng rau hữu cơ.
Và thịt giun quế lại bổ sung dinh dưỡng cho lợn rừng.
Tất cả đã tạo thành một vòng tròn khép kín trong sản xuất nông nghiệp.
Toàn bộ đàn lợn ở đây được nuôi theo quy trình sinh sản tự nhiên.
Chủ yếu dựa vào đặc tính sinh trưởng hoang dã.
Và bản năng tự chữa bệnh bằng các loại lá cây rừng.
Thức ăn cho đàn lợn đều là những rau củ quả, cỏ.
Sử dụng chế phẩm vi sinh để lên men.
Và giun quế để tăng độ đạm cho lợn.
Để giảm chi phí, tăng năng suất đàn và an toàn với người sử dụng.
Trang trại sử dụng các kháng sinh tự nhiên từ cây thuốc nam.
Như gừng, tỏi, sài đất, khổ sâm, mía giò, lược vàng, hoàn ngọc, ngũ sắc, nhọ nồi, cỏ xước.
Trong việc phòng và chữa bệnh cho lợn.
Con lợn rừng là nó sống tự nhiên từ xưa đến giờ.
Thì tại sao nó khỏe thế, nó mạnh thế mà nó không bệnh tật không ốm gì.
Thì chúng tôi cũng nghiên cứu.
Thì nó đi ăn những con giun này, con dế này, ăn những cái cây thuốc nam này.
Nó mới sống được như thế.
Thì chúng tôi cũng đem về gai và hàng ngày mình định lượng cho nó ăn.
Ví dụ là một ngày là một con lợn này ăn là hai lạng lá.
Lá này một lạng lá kia.
Như là mình hai lạng là lá con người ta gọi là con khỉ.
Cây Hoàng Ngọc ấy là một lạng là cây của cây các loại cây khác.
Thì mình để cho tạo cái sức đề kháng.
Tại sao trong cái trang trại lợn rừng chúng tôi hiện tại bây giờ.
Là những đàn tham quan này cũng không có dịch bệnh gì.
Đó là sự đề kháng của nó là quá trình ăn thuốc nam.
Bên cạnh chăn nuôi lợn rừng.
Những năm gần đây, trang trại đã và đang đẩy mạnh phát triển nuôi giun quế.
Để vừa xử lý môi trường sau chăn nuôi.
Vừa tận dụng nguồn chất thải chăn nuôi.
Làm phân bón hữu cơ gia tăng thêm giá trị.
Tại khu vực nuôi giun quế này.
Mỗi ngày có thể sản xuất ra khoảng 5 tấn phân bón hữu cơ.
Được biết, thức ăn chủ yếu của giun quế là phân lợn.
Do chính trang trại nuôi và phân châu bò.
Được trang trại mua lại từ những người dân trong vùng.
Điều này không những giúp người dân địa phương gia tăng thu nhập.
Mà còn góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Do chất thải của trâu bò tại địa phương.
Do các hộ dân nuôi theo hướng chăn thả nhỏ lẻ.
Giun quế ở đây là chúng tôi nuôi khoảng 6 tháng.
Khả năng đến một năm mình cho thì mình mới thu.
Còn lại là chúng ta thu là thu chúng ta.
Lúc thu giun là chúng ta sẽ lên thành luống.
Để cho nó ăn.
Ăn xong ta lấy cái chỗ cái mồi sớm.
Cho anh ta lại đi nuôi.
Nuôi chỗ khác để ta lại tiếp tục.
Ta lại cho ăn phân.
Giun giống là chúng tôi sẽ cho nó ăn.
Nó ăn vào khoảng một tuần.
Thì nó ăn sẽ tan cái phân mình cho ăn.
Sau là mình lấy cái xẻng mình hớt đấy.
Lấy cái chỗ là toàn bao nhiêu là trứng này.
Ra lúa khác, ra nhà khác.
Để là chúng ta lại tiếp tục lại gây giống.
Phần lấy hàng ngày là do công ty cấp về.
Chúng tôi chỉ việc lấy để cho ăn.
Nó rất đảm bảo cho sức khỏe con người.
Nó không có thuốc trừ sâu, không có một cái gì cả.
Nó thì là bằng hữu cơ, bằng cái phần oai mục.
Tôi vào đấy làm tôi cảm thấy nó khỏe hơn.
Không phải tiếp xúc với hóa chất.
Việc tận dụng nguồn chất thải hữu cơ.
Không những góp phần bảo vệ môi trường.
Tiết kiệm chi phí trong sản xuất trồng trọt.
Mà còn giúp doanh nghiệp tăng thêm thu nhập hàng tháng.
Từ việc bán phân bón hữu cơ.
Một khối phân hiện tại bây giờ là.
Nói dụ nó là.
Nhưng sau quá trình mình sản xuất ra.
Thực phân vuông thì nó còn tầm là 50 hay năm.
Thì được 50.
Thì cái lượng bán như vậy chúng tôi bây giờ.
Thì đối với bán lẻ là 15.000 đồng trên 1 kg.
Nhưng với hợp đồng thì chúng tôi chiết khấu.
Thì theo người ta, khách hàng đặt số hàng lớn.
Mỗi tháng bình quân ra.
Thì nó cũng đem lại chúng tôi.
Là được tầm khoảng là 400-500 triệu một tháng.
Nước thải vệ sinh chuồng trại.
Được xử lý bằng phương pháp bioga.
Chất thải rắn được sử dụng để nuôi giun quế.
phân phân vệ sinh chuồng trại
Quế dùng để trồng rau hữu cơ.
Thịt giun quế dùng để bổ sung.
Chất dinh dưỡng cho lợn rừng.
Đây chính là cơ sở nền tảng.
Để phát triển sản xuất rau hữu cơ.
Ở trang trại Hoa Viên.
Tại đây hàng ngày cho ra thị trường.
Hàng trăm tấn rau hữu cơ các loại.
Như ngót, cải các loại, hoa thiên lý.
Rau muống, rau lang ngọt, dền.
Mướp hương, bầu, bí, su su.
Trồng rau theo hướng hữu cơ.
Đồng nghĩa với việc.
Nói không với tất cả các loại thuốc bảo vệ thực vật.
Do đó, để phòng chống.
Các loại côn trùng, sâu bệnh hại.
Bằng bẫy bả.
Các chế phẩm sinh học như bả chua ngọt.
Phòng trừ sâu khoang.
Dẫn dụ ruồi đục quả.
Chế phẩm làm từ tỏi, gừng, ớt và rượu.
Đã được trang trại áp dụng.
Ở đây chúng tôi thì là làm cỏ bằng tay.
Phân bón thì phân bón hữu cơ.
Và không dùng thuốc bảo vệ thực vật.
Không dùng thuốc trừ sâu.
Không dùng thuốc diệt cỏ.
Phân bón thì bón bằng phân giun trùng quế.
Và đậu tương.
Mình ngâm ủ đấy.
Thì là ta một là.
Ta xay nghiền gom ủ.
Hai là ta ngâm cả hạt.
Sau từ 6 đến 12 tháng.
Ta đem tưới cho rau.
Và bón cho rau.
Còn về nước tưới cho rau.
Thì ta dùng bằng nước nguồn.
Nước tự nhiên.
Nước thiên nhiên.
Và ta dùng từ trên gọi là nước mạch đấy.
Để ta chăm sóc cho cây rau.
Hiện trang trại đang là nơi.
Tạo công ăn việc làm thường xuyên.
Cho hơn 100 lao động địa phương.
Với mức thu nhập ổn định.
Từ 5 tới 6 triệu đồng.
Một người một tháng.
Trong đó 90% là phụ nữ địa phương.
và những người gần hết độ tuổi lao động.
Nhà tôi cũng ở gần đây.
Nhưng mà tôi vào đây làm.
Thấy lương lậu thu nhập.
Tháng 5 triệu.
Cũng có thời gian để.
Chăm việc nhà.
Nghe thế là cũng ổn định.
Bên cạnh đó.
Việc sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Đã dần làm thay đổi tư duy.
Nhận thức của người dân trong vùng.
Về sản xuất nông nghiệp.
Những người lao động tại mô hình.
Cũng đã học được cách trồng rau.
Theo hướng hữu cơ.
Nhằm góp phần giữ gìn môi trường.
Bảo đảm sức khỏe.
Cho chính bản thân mình.
Và cộng đồng.
Từ ngày tôi bước chân vào đây.
Làm được 5 năm rồi.
Phải nói vào đây là.
Trồng rau hữu cơ là thật là tuyệt vời đấy.
Đảm bảo cái sức khỏe của đời sống của tất cả là cộng đồng và xã hội.
Thật là tôi là mong muốn là.
Về nhà chúng tôi là cứ áp dụng.
Theo cái phương pháp trồng rau hữu cơ.
Kể cả trồng bất cứ trồng cây lúa.
Cây ngô ở nhà là cũng.
Phải áp dụng theo cái trồng trọt của cái hữu cơ.
Để lại nhiều những cái nguồn lợi.
Thuận lợi cho tất cả mọi người trên cộng đồng.
So với mọi ngày mà chúng tôi còn cứ làm nhà nông.
Cứ theo ngày xưa là cứ làm như cơ.
Như cứ phun thuốc.
Thì là phải nói ảnh hưởng rất rất nhiều đến sức khỏe.
Còn từ ngày chúng tôi vào đây làm.
Cảm thấy là con người nó khỏe khoái.
Dễ chịu mà.
Tư tưởng cũng thoải mái, một con người khỏe mạnh hơn nhiều.
Chắc là sống thọ thêm.
Hàng đôi chục năm nữa đấy.
Hiện nay trang trại có hơn 1.000 lợn nái.
Mỗi năm cung cấp cho thị trường.
Hơn 10.000 lợn giống.
Lợn thương phẩm và gần 300 tấn rau sạch các loại.
Hiện tại trang trại Hoa Viên.
Với thương hiệu rau hữu cơ Đại Ngàn.
Đã được cấp chứng nhận hữu cơ.
Phù hợp tiêu chuẩn IFOAM.
Bằng việc đặt duy nhất.
Một cửa hàng cung cấp các sản phẩm rau.
Do chính trang trại sản xuất ra.
Trong trung tâm thành phố Hà Nội.
Hàng ngày mỗi khi xe rau về.
Rất nhiều bà nội trợ đã tìm đến đây.
Tìm nguồn rau hữu cơ để tiêu dùng.
Tôi thấy nấu lên thì nước nó.
Cũng trong hơn.
Nó để lâu nó không bị.
Thì thấy an tâm hơn.
Và rau thì nó không.
Mượt mà, không sẫm màu lắm.
Ví dụ như rau muống nó không sẫm màu.
Ở ngoài chẳng hạn.
Nói chung là cứ tin tưởng người ta.
Giá cả như thế mà.
Với chất lượng tốt là.
Mà mình ấy yên tâm.
Thì nhập về là một tạ rau mỗi ngày.
Khi mà rau về đến cửa hàng.
Vào lúc 9 rưỡi lúc đấy thì khách họ sẽ.
Đến mua để ăn trực tiếp trong ngày.
Và cái rau về.
Thường là sẽ hết ngay.
Bởi vì là cái lượng rau.
Mà chúng tôi bán này.
Rồi là thì khách các tỉnh họ order này.
Xong chúng tôi sẽ gửi ra xe.
Đóng thùng gửi ra xe như thế này.
Gửi về cho họ.
Và chúng tôi có các kênh bán hàng.
Hoặc là khách họ gọi điện trực tiếp đến.
Để đặt đơn hàng.
Hiện tại thì rau hữu cơ Đại Ngàn.
Có một lượng khách rất là ổn định.
Họ ăn rau hàng ngày.
Và hàng tuần có những khách họ thường xuyên.
Là lấy hai.
Ngày, 2 ngày.
Trên một tuần. Có thể.
Nói trang trại hoa viên.
Tại xã Yên Bình, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Là một trong những mô hình nông nghiệp hữu cơ khép kín.
Từ chăn nuôi đến trồng trọt.
với quy mô lớn của nước ta hiện nay.
Các sản phẩm của trang trại Hoa Viên.
Đã góp phần nâng cao chất lượng sống của người tiêu dùng.
Mô hình sản xuất hữu cơ hiện nay.
Thì đúng là nó một cái dạng hình sản xuất.
Phải nói an toàn.
Và nó có cái.
Bảo vệ về môi trường.
An toàn về thực phẩm là cao nhất.
Cao hơn cả cái sản xuất sản phẩm sạch và VietGAP.
Thậm chí kể cả các vấn đề khác nữa.
Tuy vậy thì cũng phải nói thế này.
Tức là chúng ta sẽ dần dần hướng tới.
Đến cái chuyện là sản xuất an toàn và sản xuất hữu cơ.
Nhưng sản xuất hữu cơ hiện nay.
Chiếm cái diện tích cũng không phải lớn.
Và đặc biệt là nó chỉ và đặc thù cho những vùng.
Cho những cái điều kiện hộ nông dân.
Cho điều kiện đất đai, điều kiện khí hậu.
Và nó rất đặc thù với cây con.
Và khi mà chúng ta sản xuất như vậy.
Thì.
Phải liên kết với doanh nghiệp.
Khi mà tổ chức như thế thì chúng ta mới thành công được.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã hình thành, duy trì và phát triển.
Các vùng sản xuất với hơn 5.000 hectare.
Rau an toàn được quản lý.
bảy mươi sáu xã chăn nuôi trọng điểm
Với 3.810 trang trại quy mô lớn.
Ngoài khu dân cư.
Cơ sở giết mổ bán công nghiệp.
một trăm hai mươi ba mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao
Được triển khai hoạt động hiệu quả.
Hà Nội đã duy trì.
Và hình thành 121 chuỗi liên kết.
An toàn thực phẩm từ sản xuất.
đến tiêu thụ sản phẩm, thực phẩm nông lâm thủy sản.
Trong đó có 52 chuỗi sản phẩm.
Có nguồn gốc động vật.
và 69 chuỗi sản phẩm có nguồn gốc thực vật.
Thông qua cái chuỗi này.
Thì bà con cái thứ nhất.
Là rất nhẹ cái đầu.
Không phải lo đến cái thị trường.
Mà chỉ sản xuất theo kế hoạch.
Đề ra của cái chuỗi đấy.
Định hướng là tới đây sản xuất những cái sản phẩm gì.
Và cái kỹ thuật chăm sóc rau.
Thì tất cả những cái đó có chuyên gia.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là không phải lo đến cái giá cả.
Không phải lo thị trường.
Không phải lo đến gì cả.
Và đặc biệt hơn nữa thì.
Cái sản phẩm nếu theo chuỗi khép kín.
Thì mới quản lý được cái chất lượng.
Và đặc biệt là cái quản lý có cái quản lý chất lượng.
Thì người dân thủ đô cũng như là.
Những cái tỉnh lân cận mà được sử dụng.
Sản phẩm của thủ đô.
Thì đảm bảo được cái sức khỏe.
Không những trên địa bàn Hà Nội.
Hiện nay đã và đang có rất nhiều doanh nghiệp.
Trang trại và hộ nông dân.
Thực hiện sản xuất.
Nông nghiệp hữu cơ.
Nông nghiệp sạch theo hướng liên kết chuỗi.
Để tăng sức mạnh cho hệ sinh thái nông nghiệp.
Nhằm cung cấp cho thị trường những sản phẩm thịt.
Rau quả sạch, ngon.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng.
Hiện cả nước có 6.800 mô hình.
Với khoảng 1 triệu hectare diện tích liên kết.
Đặc biệt nhờ việc liên kết.
Hợp tác trong sản xuất.
Cho nên cả nước đã có gần 600.000 hecta cánh đồng lớn.
Được xây dựng.
Trong đó, trồng lúa là 516,9 nghìn hectare, chiếm 8.
Với khoảng 619.000 hộ tham gia.
Liên kết là vô cùng quan trọng, vô cùng quan trọng.
Và cái cách chúng ta liên kết thế nào.
Mà trước hết là phải đổi mới.
Thay đổi tư duy nhận thức.
Về cái liên kết.
Mà trước hết là hình thành một liên kết ngang giữa nông dân với nhau.
Cái đấy là điều rất quan trọng.
Có thể gia đình thì nhỏ lẻ.
Sản xuất nhỏ lẻ.
Nhưng mà nó cùng một quy trình kỹ thuật.
Cùng hành động và cùng theo một quy chế.
Để nó ra cùng một sản phẩm.
chỉ có một sản phẩm
Chứ nếu như mà trường hợp mà nhỏ lẻ.
Thì chúng ta sẽ phá vỡ.
Đấy là một cái quan điểm thứ nhất.
Cái quan điểm thứ hai.
Là chúng ta khi mà chúng ta vào một hợp tác xã kiểu mới như vậy.
Chúng ta cùng theo một quy chế như vậy.
Và chúng ta sẽ rất là hài hòa.
Giữa mối liên kết giữa người nông dân và doanh nghiệp.
Để làm sao cho cái sản phẩm ấy.
Nó không bị ảnh hưởng.
Do cái sự phá vỡ của hợp đồng giữa các bên gây ra.
Ngoài ra, cả nước đã xây dựng.
Và phát triển mô.

1.426.

Và 3.174 địa điểm bán sản phẩm.
Đã kiểm soát theo chuỗi nông sản an toàn thực phẩm.
Có thể thấy.
Các mô hình chuỗi liên kết hiện nay.
Đã tạo chuyển biến tích cực.
Giúp người dân phát triển sản xuất bền vững.
Và tạo ra những sản phẩm nông nghiệp.
Có thương hiệu.
Liên kết chuỗi đang là xu thế.
Là hướng đi tất yếu cho phát triển nông nghiệp bền vững.